Mới đây, lực lượng trinh sát tỉnh Nghệ An đã phát hiện có đối tượng chở một bì tải có nhiều nghi vấn đến nhà ông Nguyễn Văn Cảnh, trú tại thôn 10, xã Thanh Hương, huyện Thanh Chương.
Lực lượng công an đã tiến hành kiểm tra hành chính, phát hiện, bắt giữ đối tượng Quang Thị Minh, sinh năm 1975, trú tại bản Tà Siêng, xã Ngọc Lâm, huyện Thanh Chương.
Về hành vi tàng trữ động vật thuộc loài danh mục nguy cấp, quý hiếm được ưu tiên bảo vệ, thu giữ 7 cá thể động vật đã chết có tổng trọng lượng 57 kg.
Qua lời khai ban đầu của bà Minh, đây là số khỉ được bà vận chuyển đến nhà ông Cảnh để bán cho các đối tượng đã đặt hàng trước về để nấu cao.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thanh Chương đang hoàn tất hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.